các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã chủ động nắm chắc tình hình di biến động của dân cư trên địa bàn.
Đặc biệt đối với các quận, huyện, thị xã có các chốt kiểm soát dịch của thành phố.
Phối hợp với các cơ sở, ngành thành phố và các cơ quan liên quan có phương án bảo đảm an toàn phòng chống dịch COVID-19.
Đối với số công dân nêu trên, thực hiện chế độ báo cáo theo quy định.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Chúng tôi tự tin là kênh thông tin uy tín, chất lượng, kịp thời đăng tải những thông tin nóng nhất.
Thời sự nóng nhất về tình hình dịch bệnh, sức khỏe của người dân.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.